Thưa quý vị, trưa nay Việt Nam ghi nhận thêm 118 ca mắc COVID-19 trong nước.
Tại Bắc Giang là 69 ca, thành phố Hồ Chí Minh 29 ca, Bắc Ninh 15 ca, Hà Tĩnh 3 ca, Lạng Sơn 1 ca, Hà Nội 1 ca.
Trong đó 111 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 12 giờ trưa nay, Việt Nam có tổng cộng 9.356 ca ghi nhận trong nước và 1.643 ca nhập cảnh.
Ba tỉnh gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắk, Đồng Tháp, Trà Vinh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.